Trong báo cáo kết quả thực hiện nghị quyết số 100 năm 2015 của Quốc hội khóa 13.
Về việc phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Chính phủ cho biết là đã huy động được một nguồn lực rất lớn, khoảng gần 3.000 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Các chương trình, dự án, các tổ chức doanh nghiệp và người dân để thực hiện các mục tiêu về giảm nghèo và xây dựng nông thôn mới.
Qua hơn 5 năm thực hiện nghị quyết 100 của Quốc hội, kinh tế nông thôn tăng trưởng và chuyển mạnh theo hướng công nghiệp dịch vụ.
Ngành nông nghiệp hình thành nhiều vùng chuyên canh, hợp tác xã đóng vai trò ngày càng quan trọng trong phát triển kinh tế hộ gia đình.
Kinh tế trang trại, qua đó đã bảo đảm an sinh xã hội, củng cố vững chắc hệ thống chính trị.
Quốc phòng an ninh ở khu vực nông thôn, vùng sâu vùng xa, biên giới và hải đảo.
Tuy nhiên, nguồn lực cân đối từ ngân sách địa phương mới chỉ tập trung cho chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Việc điều hành thực hiện vẫn còn tình trạng chậm tiến độ.
Xây dựng chính sách đặc thù hỗ trợ công tác giảm nghèo chưa thực sự phù hợp với đặc điểm, điều kiện của từng vùng dân tộc thiểu số.
Cấp tỉnh chưa quan tâm đầy đủ đến công tác ban hành các quy định về phân cấp.
Hướng dẫn lập kế hoạch cấp xã, quản lý và sử dụng nguồn vốn huy động khác.